Sau một thời gian theo dõi lập án đấu tranh, cảnh sát hình sự công an tỉnh Thanh Hóa đã bí mật tấn công.
Bắt quả tang 36 đối tượng đang tham gia đánh bạc, thu giữ tang vật là hơn 1 tỷ đồng.
Theo cơ quan công an, sới bạc liên tỉnh do Bùi Ngọc Ánh, sinh năm 1979.
Ở khu 1 thị trấn Kim Tân, huyện Thạch Thành, tỉnh Thanh Hóa cầm đầu.
Được tổ chức hoạt động chuyên nghiệp, thu hút hàng chục con bạc trong tỉnh Thanh Hóa và tỉnh Ninh Bình tham gia đánh bạc.
Các đối tượng tổ chức tham gia sới bạc thường xuyên thay đổi thời gian, địa điểm tổ chức đánh bạc.
Tại các địa bàn giáp danh giữa tỉnh Thanh Hóa và tỉnh Ninh Bình hoặc ở các hẻm núi, khu vực hoang vắng.
Bố trí nhiều đối tượng cảnh giới từ xa nhằm đối phó với lực lượng chức năng.
Giải công trinh sát, bí mật tác chiến vào lúc h 30 phút ngày 28 tháng 2.
Tại một hẻm đồi núi ở xã Hà Long, huyện Hà Trung, cảnh sát hình sự công an tỉnh Thanh Hóa bắt quả tang.
Sáu đối tượng đang đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa.
Lực lượng chức năng lập biên bản thu giữ hơn 1 tỷ đồng, một khẩu súng tự chế.
Có một viên đạn đã lên nòng, 32 điện thoại cùng nhiều tăng vật liên quan đến hành vi đánh bạc như bảng vị.
Quân Sóc, công an Thanh Hóa đang tạm giữ hình sự 36 đối tượng phục vụ điều tra mở rộng vụ án.